Tin đến từ tỉnh Bắc Giang, một đối tượng giả danh cảnh sát hình sự cướp tài sản vừa bị công an.
Huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang khởi tố bắt tạm giam.
Vi Văn Hảo sinh năm 1982 ở Phúc Hòa, Tân Yên, bị bắt giữ về tội cướp tài sản. Vào ngày 3 tháng 4.
Năm 2016, Hảo đến quán tạp hóa ở xã Tân Trung, Tân Yên, thấy anh Nguyễn Văn Thành và anh Nguyễn Đức.
Tuân cùng sinh năm 1989 đang ngồi chơi đánh bài uống bia, Hảo đã rút khóa số 8 trong người ra.
Còng tay anh Thành rồi tự xưng là công an, đồng thời chiếm đoạt 700.000 đồng của anh Thành.
Tại cơ quan công an, đối tượng Hảo đã thừa nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình.
Công an quận 1 tp Hồ Chí Minh cho biết hiện đang tạm giữ Lã Tâm Hải, 16 tuổi, quê tại Thanh Hóa.
Và Nguyễn Trí Bảo cũng 16 tuổi, quê tại Lâm Đồng để điều tra về hành vi cướp tài sản.
Trước đó khoảng 3 giờ sáng ngày 15 tháng 5, Hải lấy xe máy chở Bảo đến.
Công viên 23 tháng 9, phường Phạm Ngũ Lão, quận 1 thì thấy chị Nguyễn Thị Diễm Phương đang ngồi.
Trên ghế đá trò chuyện với chị Trương Thị Ngọc Huyền. Thấy vậy, Hải điều khiển xe dừng lại cách.
Hai phụ nữ khoảng 20 mét rồi đi bộ tiếp cận. Hải rút khẩu súng giả chỉ vào người chị Phương.
Rồi yêu cầu đưa tiền nhưng người phụ nữ nói không có. Sau đó Hải cất khẩu súng vào lưng quần.
Rồi kêu Bảo đưa dao bấm, đồng thời chỉ vào người chị Phương. Thế vậy chị Huyền ngồi cạnh liền bỏ chạy.
Kêu cứu tri hô. Các chiến sĩ cảnh sát cơ động thành phố Hồ Chí Minh đang tuần tra gần đó phát hiện nên đuổi theo.
Bắt giữ cả hai. Tại cơ quan điều tra, hai thiếu niên còn khai nhận thực hiện một vụ cướp tài sản khác.
Vào 0 giờ 30 phút cùng ngày tại công viên 23 tháng 9.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Khánh Hòa vừa bắt quả tang đối tượng Hồ Lê Quốc Việt.
Tạm trú tại phường Phước Long, Nha Trang khi đang bán ma túy.
Nhận được tin báo tố giác tội phạm của người dân qua trang Facebook Cảnh sát Hình sự Khánh Hòa.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy phối hợp với công an phường Phước Tân, thành phố Nha Trang.
Đã bắt quả tang Hồ Lê Quốc Việt đang bán ma túy đá cho một đối tượng ở phường Phước Tân.
Tăng vật thu giữ gồm hai bịch ni lông có chứa ma túy đá.
Thưa các đồng chí và các bạn, gần 3 năm nay, mô hình tiếng cảnh an ninh và cổng an ninh văn hóa.
Ở xã Gung Ré, huyện Di Linh, tỉnh Lâm Đồng đã phát huy được sức mạnh của nhân dân.
Trong việc tuần tra giữ gìn an ninh trật tự thôn xóm.
Đây là mô hình toàn dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc có hiệu quả của địa phương trong những năm qua.
Những năm trước đây, chưa có mô hình tiếng kẽn an ninh và cổng an ninh văn hóa.
Thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn xã tương đối phức tạp.
Trước tình hình đó, Đảng ủy, chính quyền xã đã ra nghị quyết và xây dựng lực lượng.
Gắn với phong trào toàn dân đoàn kết, xây dựng đời sống tại khu dân cư.
Xây dựng mô hình tiếng kẻng an ninh và cổng an ninh văn hóa.
Nhằm đảm bảo tình hình an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Phục vụ đắc lực cho sự phát triển kinh tế, văn hóa xã hội tại địa phương. Về cái mô hình tiếng kẻng an ninh và cổng rào an ninh á, trên địa bàn xã Cung Ré thì phát huy hiệu quả rất tốt. Khi chưa có cái mô hình này á, thì tình hình an ninh trật tự trên địa bàn này cũng có một số.
Đặc biệt là cái tình trạng cạy cửa vào ban ngày trong cái mùa vụ người dân đi làm vắng thì cũng có xảy ra.
Nhưng mà từ khi có cái cổng rào an ninh và tiếng kẻng an ninh thì tình hình tội phạm nó giảm hẳn đi.
Xã Gung Ré hôm nay đã xây dựng được lệ làng bằng chính tinh thần đoàn kết xây dựng đời sống văn hóa ở khu dân cư.
Từ lực lượng nòng cốt là hội cựu chiến binh với tổ tuần tra tự quản đầu tiên.
Hoạt động còn đơn lẻ, gặp nhiều khó khăn.
Đến nay, nhờ làm tốt công tác tuyên truyền vận động, tiếng kẽn an ninh và cổng an ninh văn hóa.
Đã nhận được sự đồng thuận của bà con nhân dân trong thôn xóm.
Đặc biệt, các vụ trộm trên địa bàn của xã nay đã giảm hẳn so với những năm trước.
Từ ngày có mô hình tiếng kẻng an ninh và cổng an ninh đến giờ là cái tình hình an ninh được đảm bảo rất tốt.
Nhân dân trong địa phương.
Phấn khởi làm ăn, không lo bọn trộm cắp hoành hành và không lo bị mất tài sản nữa.
Không còn các tệ nạn xã hội hoành hành, đời sống nhân dân ở xã Gung Ré ngày càng phát triển trong sự đoàn kết của toàn dân.
Mô hình tiếng kẽn an ninh, cổng an ninh văn hóa, đảm bảo tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Đã phát huy được tác dụng ngăn ngừa các loại tội phạm.
Với mô hình dân cử, dân nuôi, đóng góp tùy lòng hảo tâm của bà con trong xã, đã xây dựng được thế trận an ninh vững chắc trên địa bàn toàn xã.
Với hình thức hoạt động bằng sức dân và vì dân, mô hình trên đã khơi dậy nét đẹp trong đời sống xóm làng và đã trở thành người bạn đồng hành của mọi nhà trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
với hình thức hoạt động bằng sức dân và vì dân mô hình trên đã khơi dậy nét đẹp trong đời sống xóm làng và đã trở thành người bạn đồng hành của mọi nhà trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh phổ quốc trên địa bàn của xã
sau đây là một số thông tin về hoạt động hưởng ứng ngày môi trường thế giới
Tới ngày 5 tháng 6, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Quảng Ninh phối hợp cùng Chi cục An toàn vệ sinh thực phẩm tiến hành phát hơn 1.000 tờ rơi tuyên truyền các quy định về pháp luật tại cảng tàu du lịch Tuần Châu, khu làng chài Cái Xà Cong.
Đây là những điểm tập trung khách du lịch và ngư dân sinh sống trên địa bàn thành phố Hạ Long.
Hoạt động tuyên truyền nhằm hướng dẫn cá nhân, tổ chức nâng cao vai trò trách nhiệm, tầm quan trọng của việc thực hiện tốt các quy định về sản xuất, kinh doanh thực phẩm, các quy định về khai thác, bảo vệ nguồn lợi thủy sản nhằm nâng cao hiểu biết của người dân trong việc phòng ngừa nguy cơ ô nhiễm thực phẩm, bệnh truyền qua thực phẩm, không khai thác thủy sản hủy diệt, bảo vệ đa dạng sinh học, bảo vệ môi trường. Tại khu kinh tế Dung Quất, Sở Tài nguyên và Môi trường tỉnh Quảng Ngãi phối
đây là những điểm tập trung khách du lịch và ngư dân sinh sống trên địa bàn thành phố hạ long
Thời cũng cảnh báo môi trường sống ngày nay đang kêu cứu bởi sự khai thác bừa bãi quá mức của con người.
Tại lễ meeting, Ủy ban nhân dân tỉnh Quảng Ngãi đã trao bằng khen cho 4 tập thể và 2 cá nhân đạt giải thưởng môi trường tỉnh Quảng Ngãi lần thứ 3 năm 2016 và trao tặng 40 suất học bổng cho học sinh nghèo tiểu học.
Ngay sau lễ meeting, hơn 1.000 cán bộ, đoàn viên và nhân dân đã tham gia diễu hành trên các tuyến đường, kêu gọi cộng đồng xã hội chung tay bảo vệ môi trường vì một hành tinh xanh.
Vâng, thưa quý vị, để hướng tới Ngày Môi trường Thế giới ngày 5 tháng 6, qua những hoạt động hưởng ứng mà chúng ta vừa theo dõi thì có thể thấy rằng đây là dịp để nâng cao nhận thức cho mỗi tổ chức cá nhân về ý nghĩa của việc bảo vệ môi trường, đồng thời hiểu rõ hơn về những hiểm họa do ô nhiễm môi trường gây ra.
Và chị Hương biết không, trong vấn đề môi trường thì rác thải cũng là một bài toán khó mà các ngành chức năng đang tìm cách giải quyết.
Với mô hình là rác không tiếp đất theo mục tiêu xây dựng thành phố trở thành đô thị văn minh.
Hiện đại và xanh sạch đẹp được triển khai tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên từ năm 2014 thì tạo lên cái sự kỳ vọng về việc làm xanh sạch các đô thị trong quá trình phát triển.
Thế nhưng qua gần 2 năm triển khai thực hiện mô hình thì câu chuyện về rác thải ở thành phố Tuy Hòa vẫn là một vấn đề nóng gây bức xúc mỗi khi được nhắc đến.
Đất, đá, gạch, bao xi măng, chất đống nằm lẫn lộn, tràn cả xuống đường.
Đoạn đường ngắn chưa đầy 1 km, có đến cả chục đống rác thải đổ bừa bãi.
Hai bên con đường ngập trong rác thải xây dựng.
Biển cấm nhưng rác thải nằm ngay bên cạnh.
Cảnh quan xanh hai bên đường bị phá bỏ bởi những hình ảnh không mấy thẩm mỹ. Du khách bất đắc dĩ phải chiêm ngưỡng mỗi khi đi qua.
Tuyến đường Lê Duẩn nối dài, bây giờ nhiều người gọi bằng một cái tên khác.
Con đường của phế thải xây dựng.
Thấy là đổ hết cái lớp này xong cái ô tô đến hốt đi.
Hốt đi rồi bắt đầu người khác lại đổ.
Hiện nay cô thấy ở cái đề phường 9 này mấy cái bảng kìa, ngay cái đường chỗ Phù Đổng kìa.
Để mấy cái bảng nhưng mà cô thấy người ta vẫn lén lút người ta đổ.
Theo đề án rác không tiếp đất, thành phố trang bị các xe đẩy rác ở từng khu dân cư.
Đúng giờ quy định, người dân bỏ rác ra xe đẩy, công nhân thu gom và đẩy ra tuyến đường chính.
Để vận chuyển đến bãi chôn lấp.
Song, đây là thực tế đang diễn ra ở không ít tuyến phố.
Điểm tập kết rác tạm thời, xe chứa rác.
Coi như không biết, rác cứ đổ bỏ đầy bên ngoài.
Lịch trình thu gom rác không quan tâm, cứ có rác là bỏ ra đường.
Biển cấm đổ rác quy định rõ, mức phạt được dựng lên.
Rác thì vẫn mặc nhiên xuất hiện ngay bên dưới.
Rất nhiều biển cấm đã bị bỏ quên.
Dù vẫn nằm ở đó. Người ta có rác lúc nào người ta đem bỏ đó, lúc đấy ô nhiễm môi trường lắm cháu ơi. Bởi ruồi nhặng là coi như.
Không thể phủ nhận những kết quả đạt được từ mô hình rác không tiếp đất trong thời gian qua.
Thành phố Tuy Hòa đang nỗ lực xây dựng đô thị.
Xanh, sạch, đẹp.
Song, những kết quả này dường như vẫn chưa đủ.
Khi nhiều hình ảnh không đẹp mắt vẫn đang từng ngày diễn ra.
Những con đường chưa sạch, những góc phố chưa đẹp.
Thường xả nước.
Khi xả từ kia dọc đây là nước.
Mà cái này thì ở khu phố họp nói rất nhiều.
Tức là cách đây là 3 năm rồi.
Nhưng mà cũng không khắc phục được.
Chủ yếu là dân không tự giác, thứ hai là khâu quản lý của các cơ.
Ban ngành ví dụ như phường rồi thành phố rồi không có cương quyết.
Và lại thêm một đống rác thải xuất hiện ngay trên đường phố.
Qua theo dõi phóng sự vừa rồi thì chắc hẳn chúng tôi cũng như là quý vị đã phần nào hiểu được.
Vì sao mô hình rác không tiếp đất tại tỉnh Phú Yên lại chưa đạt hiệu quả như mong muốn?
Yếu tố quan trọng ở đây vẫn là ý thức của mỗi người dân trong việc thu gom rác thải.
Và đặc biệt trong những ngày hè nắng nóng.
Như những ngày vừa qua thì đã gây ảnh hưởng rất lớn đến sức khỏe của nhân dân.
Bên cạnh đó thì nếu như rác thải không được xử lý tốt.
Thì cũng là tác nhân gây ra nhiều dịch bệnh cho con người.
Vâng, và trước tình hình nắng nóng kéo dài như hiện nay thì Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế.
Đã yêu cầu giám đốc các bệnh viện trực thuộc Bộ Y tế, giám đốc Sở Y tế các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Thủ trưởng y tế các ngành tăng cường công tác khám chữa bệnh, phòng chống dịch bệnh mùa hè và nắng nóng cho người bệnh.
Cục Quản lý khám chữa bệnh yêu cầu các đơn vị tích cực tuyên truyền cho nhân dân, người lao động.
Và chủ lao động trên địa bàn hiểu và biết phòng tránh tác hại do nắng nóng gây ra đối với sức khỏe con người.
Như say nóng, say nắng, dối loạn thân nhiệt, mất nước, ngất, kiệt sức, gia tăng bệnh hô hấp.
Đặc biệt chú trọng việc tuyên truyền đến các đối tượng dễ tổn thương như người già, phụ nữ có thai.
Trẻ em tại các khu vui chơi giải trí, nhà trẻ, công nhân làm việc ở môi trường có nhiệt độ cao.
Nông dân lao động ngoài trời.
Tại khoa khám bệnh, các bệnh viện cần tiếp tục duy trì thực hiện tốt về hướng dẫn cải tiến quy trình khám bệnh.
Tại bệnh viện, bố trí đủ ghế ngồi, bổ sung quạt, đảm bảo thoáng mát cho người bệnh trong thời gian chờ khám.
Tại khoa điều trị, tùy theo điều kiện cụ thể, bệnh viện lắp đặt quạt điện đảm bảo người bệnh được nằm điều trị.
Trong điều kiện thoáng mát, cung cấp đủ nước sạch cho người bệnh, hạn chế tối đa nằm ghép.
Tăng cường công tác phân luồng cách ly, kiểm soát nhiễm khuẩn để phòng lây nhiễm chéo các bệnh dịch truyền nhiễm trong bệnh viện.
Trong những ngày nắng nóng vừa qua thì khi ra đường chị có trang bị cho mình trang phục gì để tránh nắng không?
Đương nhiên là tôi có trang bị bởi vì nếu không làn da của tôi sẽ bị cháy nắng mất.
Như chị Xuân đã biết rồi đấy, thời gian vừa rồi là ở Hà Nội nhiệt độ luôn luôn ở mức độ là 40 độ C.
Và theo tôi quan sát thì tôi thấy ở ngoài đường có rất nhiều phụ nữ họ đi ra đường họ đã phải dùng các trang thiết bị để tránh nắng.
Tôi thấy họ đeo kính này, rồi đội mũ này, áo choàng này, thậm chí có cả váy để chống nắng nữa.
Và tôi thấy hình như những cái thiết bị chống nắng đấy họ còn chưa đủ, tôi thấy họ còn sử dụng cả chăn để sử dụng chống nắng.
Vâng, và có thể thấy rằng là các trang phục để chống nắng hiện nay rất là phong phú phải không ạ?
Còn bây giờ mời quý vị hãy cùng chúng tôi dạo qua thị trường các vật dụng chống nắng trong một phóng sự sau mà phóng viên chúng tôi vừa thực hiện.
Bịt kín từ đầu đến chân.
Để ra đường.
Nắng nóng 40 độ C.
Thời trang không còn quan trọng nữa.
Những chiếc chăn cũng được sử dụng để chống nắng.
Hôm nay, chị Chi cũng như bao người khác ra đường với kính mắt, găng tay, khẩu trang, áo chống nắng, che chắn kín mít từ đầu đến chân.
Mặc dù không đẹp, nhưng đây là cách để chị cùng mọi người chống chọi lại với nắng nóng của thời tiết.
Thời trang chống nắng cũng biết là cũng chưa là thật sự được.
Thời trang cũng như là cái chất.
Liệu chưa thật sự được đáp ứng được cái nhu cầu để bảo vệ sức khỏe.
Dạo một vòng thị trường, thời trang chống nắng có đủ loại từ thân ngắn, thân dài, một lớp, hai lớp.
Giá giao động từ vài chục nghìn đồng đến vài trăm nghìn đồng một chiếc tùy loại.
Tuy nhiên, đa phần các sản phẩm không có khả năng chống tiêu cực tím, bảo vệ sức khỏe người tiêu dùng.
Hơn nữa, sản phẩm cũng chưa mang lại yếu tố thời trang, đang là vấn đề nhiều người tiêu dùng lo ngại.
Chưa kể việc nhiều sản phẩm trùm kín mít từ đầu đến chân.
Còn ảnh hưởng đến khả năng điều khiển giao thông của người sử dụng.
Tôi thấy là đồ chống nắng ở đây thì cũng chưa thời trang lắm, màu sắc thì cũng khá là sặc sỡ.
Thưa quý vị và các bạn, có một thực tế là hiện nay các sản phẩm chống nắng.
Chủ yếu là dành cho các chị em phụ nữ.
Tuy nhiên, nam giới và trẻ em cũng rất cần những cái sản phẩm này để bảo vệ cho sức khỏe của mình.
Theo ghi nhận của chúng tôi tại thị trường thì hiện nay các sản phẩm chống nắng dành cho nam giới và trẻ em.
Đang bị thiếu hụt trầm trọng.
Áo chống nắng của nam giới thì hiện.

Mong các nhà sản xuất sẽ sản xuất nhiều hơn, mẫu mã nhiều hơn để cho bọn em được lựa chọn.
Mẫu mã áo chống nắng của nam giới còn hạn chế.
Mong nhà cung cấp là cố gắng cung cấp đầy đủ mẫu mã để phục vụ cho nam giới có những kiểu áo đẹp.
Ở một quốc gia nhiệt đới mà người dân sử dụng xe máy làm phương tiện giao thông chính như Việt Nam.
Các mặt hàng chống nắng được sử dụng phổ biến.
Vì vậy, có thể nói đây là thị trường tiềm năng cho các nhà sản xuất Việt Nam.
Tuy nhiên, để có được những sản phẩm phù hợp với nhu cầu người tiêu dùng.
Những nhà sản xuất cần có đầu tư bài bản dựa trên các nghiên cứu về khoa học và thực tiễn.
Xin được chuyển sang một thông tin đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, hơn một tuần qua, các vụ sạt lở liên tiếp tại tỉnh Hậu Giang.
Đã làm đứt đoạn giao thông nông thôn.
Ảnh hưởng đến sinh hoạt, đi lại và tính mạng của người dân trên địa bàn.
Sau các vụ sạt lở đất, nhiều con đường bị thu hẹp chỉ còn gần một nửa.
Từng mảng bê tông đường trực trở rơi xuống khi lớp đất nền phía dưới đã không còn.
Sạt lở đất tại đây đã làm đứt đoạn nhiều tuyến đường nông thôn.
Không chỉ gây khó khăn cho việc đi lại mà tính mạng tài sản của người dân cũng bị đe dọa.
Khi phải qua lại hàng ngày trên những đoạn đường bị sạt lở này.
Tại tỉnh Hậu Giang hiện có 33 điểm sạt lở.
Người dân sở tại đã nhiều lần phản ánh về tình trạng này.
Nhưng cơ quan chức năng tỉnh vẫn chưa tiến hành khắc phục.
Do phương án gia cố đã có nhưng chưa có vốn thực hiện.
Giải pháp khắc phục đơn giản nhất là đóng cọc, chèn bao cát, che mặt nhựa.
Tuy nhiên, đây chỉ là những giải pháp tạm thời vì cọc bao cát hay bạt nhựa không thể giữ đất lâu dài.
Biến đổi khí hậu đã phá vỡ quy luật tự nhiên của các mùa.
Gia tăng tần suất và cường độ của các hiện tượng thời tiết cực đoan như nắng nóng, hạn hán và mưa lũ.
Và cùng chung với mối lo ngại như ở nhiều địa phương.
Mỗi năm cứ đến mùa mưa lũ, bà con nhân dân bản Hột, xã Mường Đun của huyện Tủa Chùa, tỉnh Điện Biên.
Lại sống trong thấp thỏm lo âu bởi nguy cơ lũ ống lũ quét rình rập.
Nếu các cấp chính quyền của tỉnh Điện Biên không sớm di rời các hộ dân đến nơi an toàn.
Thì hiểm họa khó lường xảy ra bất cứ lúc nào khi mà mùa mưa lũ 2016 đang đến gần.
Bước vào mùa mưa, thời tiết bắt đầu xuất hiện những trận mưa lớn.
Hơn 50 hộ dân ở bản Hột, xã Mường Đun, huyện Tủa Chùa.
Lại trong tâm trạng lo âu, thấp thỏm và ăn không ngon, ngủ không yên.
Cũng giống như đồng bào dân tộc Thái ở nhiều địa phương khác.
Hàng trăm năm nay, bà con dân tộc Thái ở bản Hột chọn ven con suối này định cư.
Để thuận tiện cho việc sản xuất và sinh hoạt.
Khi cuộc sống đang ổn định thì những năm gần đây, do ảnh hưởng của tình trạng chặt phá rừng đầu nguồn.
Nên dòng suối chảy qua bản luôn xuất hiện những dòng lũ lớn.
Đặc biệt từ năm 2011 đến nay, năm nào người dân trong bản cũng phải hứng chịu những trận lũ.
Nhẹ thì tàn phá hoa mùa tài sản, nặng thì tàn phá nhà cửa, đe dọa tính mạng người dân.
Chúng tôi thì cứ lo lắng.
Sự lũ cuốn trôi nhà cửa, sự ảnh hưởng về sức khỏe cả con người.
Đề nghị đến cấp trên thì giúp cái kế hoạch cho dân chuyển đi nơi khác để chúng tôi an toàn.
Trước hậu quả tàn phá của thiên tai để lại trong nhiều năm qua, không chờ đợi tiền hỗ trợ của nhà nước.
Gia đình ông Lường Văn Phối đã chủ động di chuyển nhà đến nơi ở mới để đảm bảo an toàn.
Mỗi khi mưa lũ xảy ra.
Tuy nhiên không phải gia đình nào cũng có điều kiện như ông Phối.
Hơn 50 hộ dân bản Hột, hộ nào cũng muốn di chuyển nhưng cuộc sống khó khăn.
Trong khi đó huyện chưa bố trí mặt bằng và hỗ trợ tiền di chuyển cho các hộ dân.
Năm 2014, 15 thì mưa, xong là lũ quét. Nhà tôi thì ở cái vùng nó gần rất là nguy hiểm.
Cho nên là cũng đề nghị nhà nước.
Để được di chuyển.
Xác định rõ tình trạng lũ ống, lũ quét ảnh hưởng trực tiếp đến hơn 50 hộ dân bản Hột, xã Mường Đun.
Chính quyền và các ban ngành huyện Tủa Chùa đã xây dựng phương án di chuyển các hộ ra khỏi vùng ảnh hưởng.
Sau hơn một năm triển khai đến nay, dự án mới triển khai xong công tác san ủi mặt bằng.
Còn lại cơ sở hạ tầng thiết yếu như điện, nước vẫn chưa được hoàn thiện.
Nguyên nhân chính của việc các hộ dân bản Hột vẫn chưa di chuyển là do huyện chưa có tiền giải phóng mặt bằng cho các hộ bị thu hồi đất.
Mặt khác, huyện vẫn chưa có tiền để hỗ trợ cho các hộ thuộc diện phải di rời.
Phía Ủy ban huyện Tủa Chùa thì cũng đã xây dựng cái tờ trình trình kính gửi Ủy ban tỉnh cũng như các sở ban ngành liên quan.
Thứ nhất là về cái bố trí cái tiền để xây dựng cái hệ thống đường điện.
Cái thứ hai là cái tiền đền bù đất đai hoa màu cho dân.
Và cái thứ ba là cái tiền hỗ trợ di chuyển của nhân dân thì hiện nay bây giờ là tỉnh vẫn chưa bố trí được.
Mùa mưa đã đến, người dân bản Hột lại thấp thỏm lo âu bởi lũ ống lũ quét có thể xảy ra bất cứ lúc nào.
Vì vậy, nhanh chóng di chuyển hơn 50 hộ dân bản Hột, xã Mường Đun đến nơi an toàn là việc làm cấp thiết mà các cấp chính quyền tỉnh Điện Biên cần nhanh chóng thực hiện.
Để tránh những thiệt hại không đáng cho người dân.
Thưa quý vị và các bạn, vào chiều qua tại Hà Nội, Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân đã tổ chức chung kết hội thi tìm hiểu 35 năm Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Đây là một trong những hoạt động thiết thực chào mừng kỷ niệm 35 năm ngày thành lập Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
đến sự hội thi có các địa điểm khác
Đồng chí lãnh đạo Tổng cục Chính trị Công an Nhân dân.
Quận 2 tp Hcm thì bất ngờ mất lái đâm thẳng vào cột đèn chiếu sáng.
Thời điểm trên, ô tô biển số 72A01511 lưu thông trên đường vành đai phía đông hướng từ vòng xoay Mỹ Thủy về cầu Phú Mỹ với tốc độ cao.
Khi vừa qua trạm thu phí cầu Phú Mỹ thì bất ngờ lao qua trái đâm thẳng vào cột đèn chiếu sáng công cộng bên đường.
May mắn là túi khí bung ra nên hai vợ chồng ngồi trên xe thoát nạn, nhưng chiếc xe hư hỏng nặng, giao thông qua khu vực gặp khó khăn.
Theo tường trình của tài xế thì nguyên nhân dẫn đến sự cố trên là do xe mất lái.
Thưa quý vị, thời gian vừa qua nhiều xe khách gặp sự cố như tai nạn giao thông, cháy nổ, gây thiệt hại về người và tài sản cho hành khách đi xe.
Một trong những nguyên nhân khiến số người thiệt mạng do tai nạn giao thông tăng cao đó là hành khách chưa biết cách thoát hiểm hoặc chưa được hướng dẫn cách thoát hiểm.
Sau đây sẽ là những ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân về thực trạng này.
Xe thì ngay nơi bến xe thôi. Và như vậy là không được hướng dẫn đúng không ạ? Dạ, không hướng dẫn, vô bến xe mua vé thôi. Được nhà xe hướng dẫn cho cách thoát hiểm khi xe gặp sự cố hay không? Có chị. Hướng dẫn như thế nào ạ? Dạ, hướng dẫn là mình phải đang cẩn thận lúc ấy đó. Nhận lên xe thì nằm phải bỏ đua đàng hoàng để nằm. Thì không đấy, hầu hết là các nhà xe là đều không hướng dẫn gì, nhưng mà lên là mình thấy có đôi xe chất lượng cao là nó có cái búa để thoát hiểm á, thì mình xem rồi lại cũng nhìn nhìn để coi nó thì như thế nào. Không thấy hướng dẫn, chỉ có thấy đồ điện pin cổ hoa, có tiền toàn có thấy pin cổ hoa. Thưa quý vị và các bạn, trước câu hỏi hành khách có biết thoát ra ngoài khi xe gặp sự cố hay bị cháy hay không, thì câu trả lời hầu hết là không.
Và vừa qua, vụ thảm khốc tại Bình Thuận khiến 12 người thiệt mạng.
Nguyên nhân cũng do nhiều người dân không biết cách để thoát ra ngoài.
Hầu hết các xe khách đều được trang bị đầy đủ các thiết bị để thoát hiểm như cửa thoát hiểm, búa.
Thế nhưng những vật dụng này dường như đã bị lái xe, phụ xe lẫn hành khách lãng quên.
Qua kiểm tra như vậy thì tất cả các phương tiện trên xe khách là dụng cụ phòng cháy chữa cháy là bình oxy 2 và búa.
Và cửa thoát hiểm là đều có đầy đủ.
Thứ hai là có hành khách lên trên xe, đối với lái xe và phụ xe chưa tuyên truyền được cái việc là sử dụng để khi phần chống cháy nổ, khi gặp sự cố không hướng dẫn cho hành khách trên xe.
Cũng qua kiểm tra cùng các cơ quan chức năng.
Chúng tôi thấy rằng hầu hết các xe khách đều trang bị đầy đủ bình chữa cháy. Nhưng nhiều xe chỉ trang bị theo hình thức đối phó như chiếc xe khách mang biển kiểm soát 75K 0367 này chẳng hạn. Cả một xe khách hơn 40 chỗ ngồi mà bình chữa cháy chỉ lớn.